Nhằm tăng cường giao lưu nhân dân giữa hai nước Việt Nam và Thái Lan, đồng thời chia sẻ những trải nghiệm văn hóa độc đáo của đất nước Thái Lan tới người dân Việt Nam.
Sự kiện mang tên Thái Lan tuyệt vời đã khai mạc tại quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ khai mạc, ông Yuthasak Supasorn, Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Thái Lan nhấn mạnh.
Thời gian qua, Việt Nam và Thái Lan đã chia sẻ và hỗ trợ nhau trong việc phát triển du lịch nông nghiệp và du lịch cộng đồng là điển hình của các loại hình du lịch bền vững nên thúc đẩy trong tương lai.
Với mong muốn đáp lại tình yêu của người dân thủ đô trong các năm qua, Tổng cục Du lịch Thái Lan mang đến lễ hội này với những loại hình nghệ thuật độc đáo và chất lọc nhất.
Ngoài ra, Thái Lan cũng sẽ tăng cường hợp tác với khối ASEAN để cùng trao đổi văn hóa và thắt chặt mối quan hệ hữu nghị ngày càng bền chặt hơn với các nước trong khu vực.
Tại lễ hội, Tổng cục Du lịch Thái Lan đã giới thiệu những nét văn hóa truyền thống đặc sắc của Thái Lan tới người dân thủ đô và tái hiện lại lễ hội thả đèn trời Jipeng, một lễ hội độc đáo nhất của Chiang Mai.
Lễ hội cũng chào mừng du khách thứ 1 triệu từ Việt Nam đến thăm Thái Lan trong năm 2018.